Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm gặp mặt cán bộ, nhân viên Ngân hàng Công thương Việt Nam Vietinbank và Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Hai ngân hàng này là những ngân hàng tiên phong trong thực hiện chính sách tiền tệ và cũng là hai đơn vị kinh doanh đầu tiên Thủ tướng tới thăm dịp đầu năm mới Mậu Tuất.
Phát biểu với cán bộ, người lao động Vietinbank tại 155 điểm cầu trực tuyến trên cả nước.
Thủ tướng chuyển lời thăm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến toàn thể 24.000 cán bộ, nhân viên Việt Tin Banh.
Chúc mừng những thành tích quan trọng mà ngân hàng đã đạt được trong năm qua.
Thủ tướng đánh giá cao Vietinbank đã cổ phần hóa thành công, phát triển nhanh dịch vụ công nghệ ngân hàng, hỗ trợ trong xử lý nợ xấu.
Bảo đảm hệ thống hoạt động tốt, nâng cao hiệu quả quản trị ngân hàng để củng cố niềm tin với khách hàng.
Năm 2018 là năm bản lề của giai đoạn 2016.
Thủ tướng yêu cầu Việt Tin Banh nỗ lực đóng góp vào thực hiện các nhiệm vụ đặt ra.
Trong đó cần chú trọng tăng cường năng lực tài chính, nâng cao năng lực quản trị điều hành theo chuẩn mực quốc tế.
Qua đó nâng cao năng lực cạnh tranh.
Ngân hàng cần xây dựng giải pháp cụ thể để nâng cao chất lượng và kiểm soát cơ cấu tín dụng.
Nghiên cứu, vận dụng các chủ trương của chính phủ trong việc ưu tiên những lĩnh vực mà chính phủ quan tâm.
Cùng với đó, Việt Tiên Banh tiếp tục xử lý nợ xấu, tiếp tục cải cách và đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đến thăm, gặp mặt đầu xuân 16.000 cán bộ, nhân viên của Vietcombank.
Tại hội sở chính và thông qua các đầu cầu trực tuyến cả nước.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng về tinh thần làm việc, văn minh của ngân hàng Vietcombank.
Và điều đó giúp ngân hàng này nhận được sự tin tưởng của khách hàng và xã hội.
Thủ tướng cho rằng Vietcombank là ngân hàng thương mại được đánh giá cao ở nhiều phương diện.
Phát huy tốt truyền thống 55 năm xây dựng và trưởng thành.
Một trong những nguyên nhân quan trọng giúp Vietcombank đạt kết quả tốt như năm qua.
Là nhờ nâng cao chất lượng nguồn nhân lực đầu vào và có chiến lược phát triển đúng đắn.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu Vietcombank xác định tầm nhìn là ngân hàng tầm cỡ khu vực ở châu Á.
Từ đó các cán bộ, nhân viên xác định trách nhiệm của mình trong thực hiện nhiệm vụ.
Vietcombank cũng không thỏa mãn với quy mô, uy tín hiện nay mà phải vươn lên.
Góp phần đưa nền kinh tế phát triển hơn nữa, trong đó có hoạt động xuất nhập khẩu.
Thủ tướng cũng yêu cầu Vietcombank có giải pháp bảo đảm chất lượng tín dụng.
Và tiếp tục kiểm soát nợ xấu ở mức thấp.
Nhấn mạnh chính phủ lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm để phục vụ.
Thủ tướng yêu cầu Vietcombank lấy khách hàng là trọng tâm phục vụ.
Cùng với đó là tiếp tục đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực, đáp ứng yêu cầu phát triển.